Thưa quý vị, ngày 16 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với một bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, bị can Nguyễn Thị Cẩm Thạch, tên gọi khác Trần Thùy, Trần Thùy My, sinh ngày 30 tháng 7 năm 1971, là lao động tự do, cư trú tại số 113B Hoàng Hoa Thám, phường Ngọc Hà, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra xác định, Nguyễn Thị Cẩm Thạch đã gian dối, giả mạo chức vụ, vị trí công tác, đưa ra những thông tin sai sự thật để chiếm đoạt tiền của một số cá nhân.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản đã bị đối tượng chiếm đoạt.
Những tổ chức cá nhân đã bị Nguyễn Thị Cẩm Thạch lừa đảo chiếm đoạt tài sản chủ động liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn.
liên quan đến vụ án làm giả hơn một trăm linh bộ hồ sơ để vây vốn xác định nguyễn thị cẩm thạch đã bị nguyên thị cẩm thạch lừa đảo chiếm hoạt tài sản chủ động liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an
Ngân hàng nhằm mục đích chiếm đoạt xảy ra tại ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Nông đã đưa ra xét xử sơ thẩm 13 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, lợi dụng sơ hở của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Trụ sở tại quận 4 tp hcm trong việc cho vay vốn trực tuyến tín chấp bằng số điện thoại.
Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018, Trần Văn Kiều trú tại thành phố Gia Nghĩa với vai trò là chủ mưu cầm đầu.
Đã cấu kết với các bị cáo trên làm giả các loại giấy tờ như chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu.
Hồ sơ vay vốn giả để vay tiền của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Quá trình giải ngân cho vay có nhiều hồ sơ của khách hàng không thanh toán nợ.
Cho nên Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng đã cử nhân viên xác minh nhưng không tìm được các khách hàng này.
Vì vậy ngân hàng đã gửi đơn tố cáo hành vi vi phạm của các đối.
Với thủ đoạn nêu trên, Kiều cùng các đối tượng liên quan đã làm giả 108 bộ hồ sơ vay vốn của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Rồi chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Văn Kiều 23 năm tù, các bị cáo còn lại chịu mức án từ 2 năm 6 tháng đến 14 năm tù giam.
Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh vừa làm rõ và bắt giữ ổ nhóm gồm.

15 vụ trộm cắp dây cáp điện trung tính tại các trạm biến áp trên địa bàn huyện Gia Bình và huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Hai đối tượng là Nguyễn Bá Vương, 45 tuổi ở xã Song Giang, huyện Gia Bình và Đặng Đình Hà, 38 tuổi ở xã Châu Phong, huyện Quế Võ.
Đều đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chân ma túy.
Với thủ đoạn hoạt động tinh vi, liều lĩnh, các đối tượng đã gây ra 15 vụ trộm cắp dây cáp điện trung tính.
Tại các trạm biến áp trên địa bàn huyện Gia Bình và huyện Lương Tài, gây thiệt hại cho ngành điện khoảng 40 triệu đồng.
Hiện công an huyện Gia Bình đã thu hồi tang vật, đồng thời hoàn thiện hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn với hành vi cướp giật tài sản, Hà Quang Vinh sinh năm 2004 và Khổng Văn Kiên sinh năm 2005 đều ở huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 8 tháng 10, chị Nguyễn Thị Oanh là thanh niên tình nguyện tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đi xe máy đèo bạn đến chốt kiểm dịch trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa bàn xã Kim Long, huyện Tam Dương để làm nhiệm vụ.
Thì đã bị Vinh và Kiên đi xe máy cùng chiều vượt lên cướp giật chiếc điện thoại di động trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vinh và Kiên tại nhà trọ ở thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ được tăng vật của vụ án.
Cùng một xe máy không có biển kiểm soát là phương tiện mà các đối tượng đã sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đã cho thấy tình hình vi phạm pháp luật hình sự đang có chiều hướng phức tạp khó lường.
Nhiều trường hợp sau khi gây án, đối tượng tìm mọi cách bỏ trốn và sau đó lại tái phạm.
Để truy bắt số đối tượng này, cơ quan điều tra phải ra quyết định truy nã. Do vậy, số đối tượng truy nã đã gia tăng.
Trước tình hình này, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự đã mở đợt cao điểm truy bắt đối tượng truy nã.
Từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 14 tháng 10 năm 2021, qua đó đã kịp thời bắt giữ nhiều đối tượng truy nã, trong đó có cả tội phạm truy nã quốc tế.
Thuê những căn hộ cao cấp khu vực biển Đà Nẵng là nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống để lẩn trốn.
Nhưng hai đối tượng có lệnh truy nã quốc tế mang quốc tịch Hàn Quốc vẫn không thể trốn thoát.
Tháng 9 vừa qua, các trinh sát phòng truy nã truy tìm, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện bắt giữ thành công hai đối tượng này và bàn giao cho phía Hàn Quốc.
Đối tượng Nguyễn Thế Hiền, sinh năm 1984, trú tại huyện Châu Thành, Bến Tre, bị công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Ra quyết định truy nã về tội danh trồng cây cần sa.
Trong đợt cao điểm này, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện Nguyễn Thế Hiền khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đáng nói, ngay tại ngôi nhà Hiền đang thuê để lẩn trốn, Hiền tiếp tục trồng cần sa trên sân thượng của căn nhà này.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục chuyên án truy bắt đối tượng truy nã được Cục Cảnh sát Hình sự xác lập và đấu tranh thành công trong đợt cao điểm vừa qua. Cái đối tượng nó rất là có những cái tinh vi, sử dụng rất nhiều thủ đoạn để trốn tránh cơ quan pháp.

Công tác truy bắt, vận động đối tượng truy nã ra đầu thú là nhiệm vụ rất khó khăn.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Quán triệt, nghiên cứu kỹ các nội dung trong phương án 03, tăng cường công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong và sau đại dịch COVID-19 của Bộ Công an.
Các trinh sát làm nhiệm vụ truy nã, truy tìm tội phạm đã chủ động, linh hoạt thực hiện nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Theo đó, chỉ tính từ thời điểm thực hiện phương án 03 của Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự đã truy bắt thành công 16 đối tượng truy nã, trong đó có 3 đối tượng có lệnh truy nã quốc tế.
Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo cục tổ chức các đoàn công tác, các tổ công tác tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với các cục nghiệp vụ và đi tiến hành truy bắt các đối tượng truy nã.
Cho đến nay thì Cục Cảnh sát Hình sự đã bắt được 83 đối tượng truy nã các loại.
Và đặc biệt là trong đó có 4 đối tượng truy nã quốc tế người Hàn Quốc và hơn 16 đối tượng truy nã là đối tượng mà có lệnh, có quyết định của công an các tỉnh, của các nước liền kề với Việt Nam mà chúng ta có cái hỗ trợ tư pháp.
Theo dự báo của cơ quan công an, hiện nay cả nước bước sang giai đoạn bình thường mới, nới lỏng hoặc mở cửa nhiều hoạt động.
Do đó rất có thể cũng là thời điểm các loại tội phạm gia tăng hoạt động.
theo dự báo của cơ quan công an hiện nay cả nước bước sang giai đoạn bình thường mới nới lỏng hoạt động

Trước đó sáng ngày 13 tháng 10, Toàn đến khu dân cư Jamuna, phường Phú Thuận, quận 7 thì phát hiện xe ô tô biển số 51G07913 đang đậu bên đường D4.
Đây là chiếc xe của sếp quản lý vợ Toàn.
Trước đây Toàn nhiều lần nghi ngờ giữa vợ và người sếp có quan hệ tình cảm và gần đây vợ Toàn có biểu hiện buồn bã nên càng thêm ghen tuông.
Trưa cùng ngày, Toàn đi mua hai chai xăng rồi tiếp cận xe ô tô trên, đổ xăng và châm lửa đốt.
Khi chiếc xe bốc cháy thì Toàn bỏ đi.
Người dân phát hiện vụ việc đã hỗ trợ dập lửa, nhưng chiếc xe gần như đã bị thiêu rụi và cháy lan sang một chiếc ô tô đậu kế bên.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera tại khu vực để điều tra.
Toàn được xác định là nghi can gây ra vụ việc và bị mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu Toàn khai nhận do ghen tuông, nghĩ vợ ngoại tình nên dẫn đến hành động trên.
Hiện công an đang tiếp tục làm rõ vụ việc.
Di chuyển dưới thời tiết mưa gió luôn khó khăn đối với các phương tiện.
Tài xế sẽ bị mất tầm nhìn, khó quan sát nguy hiểm rình rập ở phía trước.
Một đoạn video mới đây được đăng tải lên mạng xã hội đã ghi lại hình ảnh của người phụ nữ điều khiển xe máy không may đâm vào hố sâu, sau đó ngã ra đường. Thế nhưng đó mới chỉ là một phần của sự việc. Vâng, thật may mắn là điều tồi tệ đã không xảy ra với cô gái khi chiếc xe tải đi phía sau không va chạm vào người. Rõ ràng là.
thế nhưng đó mới chỉ là một phần của sự việc